Sống với bụi bặm bùn lầy là thực trạng trong nhiều năm nay của bà con tại xã nghèo vùng sâu Cư Pui.
Huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk đang phải đối mặt.
Đường giao thông xuống cấp khiến sinh hoạt của người dân trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Chiếc cầu treo này là con đường độc đạo của người dân thôn Ea Lang để đi vào trung tâm xã Cư Pui.
Nhưng đã bị hỏng nặng sau mùa mưa năm hai nghìn mười.
Hiện cây cầu này chỉ có thể giúp người dân đi bộ hoặc đi xe máy qua.
Còn các phương tiện khác đành phải đi dưới suối.
Tuy nhiên, mỗi khi mưa xuống, nước suối dâng cao thì việc đi qua con suối này là bất khả thi.
Và kể cả việc đi lại trên cầu cũng hết sức nguy hiểm.
Đi đường qua suối là vẫn lội qua được, nhưng mà vào mùa mưa thì suối nó lên lớn là xe, các loại xe là xe lớn là không qua được luôn. Mà đi chủ yếu là đi xe cày là đi qua cầu là chỉ có đi xe không, còn đi chở hàng thì cái cầu nó cũng có hạn chế của nó. Đi vào trong thôn, những hình ảnh như thế này thì khó có thể nhận ra đây là đường giao thông.
Bụi bay mù mịt vào mùa khô và lầy lội khi mưa xuống đang khiến cuộc sống của bà con ở đây gặp rất nhiều khó khăn.
Kinh tế của bà con chủ yếu là trồng bắp, sắn trên những đồi cao.
Sản xuất đã vất vả, khi thu hoạch nông sản gặp năm mưa nhiều, đường xá đi lại khó khăn thì bán chẳng được bao nhiêu.
Nếu mà được đầu tư xây dựng cái cầu bê tông.
Thì mới giúp cho cái địa phương của 6 thôn này khoảng hơn 7.000 dân mới có cái điều kiện để phát triển kinh tế được.
Nhưng đến nay thì cái việc mà đầu tư xây dựng cầu đã kiến nghị.
Nhưng có vấn đề kinh phí quá lớn.
Cho nên là cũng chưa nhận được cái sự đồng ý chủ trương và đầu tư của cấp trên.
Đối với việc xây dựng có vấn đề người dân đi lại thì đường thì lầy lội.

Việc mà giải quyết đảm bảo cái an ninh lương thực.
Cái nhu yếu phẩm để phục vụ nhân dân trong đó của 6 thôn này trong mùa mưa cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Hạ tầng giao thông xuống cấp đã tác động xấu đến sự phát triển mọi mặt về kinh tế xã hội tại địa phương.
Tuy nhiên, do ngân sách bố trí hàng năm hạn chế.
Nên hiện trạng giao thông nông thôn tại đây vẫn là một vấn đề chưa có đầu ra.
Và cần được các ban ngành cấp trên quan tâm và tạo điều kiện cho người dân ở vùng sâu vùng xa.